Với 2/3 diện tích là miền núi, lại thường diễn ra rông lốc, sét đánh, nên việc phục vụ cấp điện trong mùa nắng nóng tại tỉnh Quảng Nam gặp rất nhiều khó khăn.
Vì vậy, để bảo đảm an toàn cho lưới điện và cung cấp điện cho người dân ở các huyện miền núi Hiệp Đức, Phước Sơn.
Trong những ngày qua, Công ty Điện lực Quảng Nam đã phối hợp với chính quyền các địa phương huy động hàng trăm công nhân.
Ra quân tập trung phát quang cây cối, mở rộng phạm vi ngoài hành lang tuyến nhằm khắc phục sự cố mất điện do cây trồng ngã đường dây điện.
Khu vực các huyện miền núi phía tây tỉnh Quảng Nam nằm cách xa đồng bằng và hiện được cấp điện từ nguồn 110 kV kéo từ đồng bằng lên.
Đường dây điện băng qua địa hình phức tạp, nhất là rừng cây kinh tế của người dân.
Các loại cây này dù nằm ngoài hành lang tuyến nhưng vươn rất cao, có nguy cơ ngã đổ vào đường dây mỗi khi có rông lốc, mưa bão.
Hoặc do người dân trồng tự ý khai thác làm ngã đổ vào đường dây.
trong tháng bốn và tháng năm vừa qua rông lốc đã làm cây cối nằm ngoài hành lang tuyến ngã đổ
Làm việc với các huyện để mà có một quy chế phối hợp với huyện về cái bảo vệ hành lang an toàn lưới điện cao áp này. Trong tháng 4 và tháng 5 vừa qua, dông lốc đã làm cây cối nằm ngoài.
Hành lang tuyến ngã đổ va quẹt vào đường dây gây sự cố mất điện khá nhiều.
Để khắc phục tình trạng này, trong những ngày đầu tháng 6, Công ty Điện lực Quảng Nam đã huy động khoảng 150 công nhân.
Gia quân phát quang cây cối, mở rộng phạm vi ngoài hành lang tuyến.
Anh em công nhân cũng ra tâm sự với người dân là những khó khăn trong ngành điện.
Và những cái nguy hiểm của cái cây mà nó khi quàng vô lưới là nó ảnh hưởng đến tính mạng của con người và động vật, thiết bị trên đường dây.
Cũng vận động nhân dân cũng có người ủng hộ nhiệt tình là cho chặt tỉa.
Trong cái địa bàn là đường dây 35 đi qua, về kinh tế của người dân hiện nay là chỉ trồng keo.
Vì vậy là cái việc tuyên truyền chúng tôi là hàng đầu về cái việc mà trồng keo cách xa cái an toàn lưới điện.
Để không ảnh hưởng tới đường lưới điện và 35.
Không chỉ những người thợ điện mà ngay cả chính những người dân miền núi.
Cứ đến mùa rông lốc là không khỏi lo sợ bị mất điện do cây cối ngã đổ vào đường dây.
Bởi vậy sự đồng thuận của người dân trong việc phát quang cây trồng.
Dù nằm ngoài phạm vi hành lang tuyến.
Là sự chung tay bảo đảm cho đường dây điện an toàn.
Phục vụ cấp điện liên tục cho chính những người dân để sinh hoạt và sản xuất.